Thủ tướng Canada Justin Trudeau cho biết chính phủ nước này dự kiến chi khoảng 9 triệu đô Canada.
Khoảng trên 7 triệu đô la Mỹ để nghiên cứu phương pháp điều trị COVID-19.
Số tiền tài trợ hơn 7 triệu đô la Mỹ của chính phủ Canada sẽ được chuyển cho bốn công ty Canada.
Ở Montreal và Vancouver để đầu tư cho việc nghiên cứu các phương pháp điều trị COVID-19.
Số ca nhiễm COVID-19 trên khắp Canada tiếp tục tăng trong những tuần cuối cùng của năm 2020.
Mặc dù chính quyền các tỉnh đã gia tăng các biện pháp kiểm soát dịch bệnh và kêu gọi người dân ở nhà, hạn chế giao tiếp.
Theo các thỏa thuận đã được ký cho đến nay, Canada đã đặt hàng số lượng vaccine phòng COVID-19 nhiều nhất thế giới nếu tính trên đầu người.
Nhưng hiện mới chỉ có vaccine của Pfizer BioNTech được chấp thuận.
Canada dự kiến sẽ nhận được 125.000 liều vaccine của Pfizer BioNTech.
mỗi tuần trong tháng một năm hai nghìn hai mươi một